Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có văn bản gửi các cơ quan liên quan.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Các cơ sở giáo dục về việc thực hiện các khoản thu trong lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Đối với học phí, các đơn vị, nhà trường thực hiện mức thu theo đúng quy định.
Tại Nghị định số 97/2023 NDCP của Chính phủ sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định số 81/2021 NDCP của Chính phủ.
Quy định về cơ chế thu, quản lý học phí đối với cơ sở giáo dục.
Thuộc hệ thống giáo dục quốc dân và chính sách miễn giảm học phí.
Hỗ trợ chi phí học tập, giá dịch vụ trong lĩnh vực giáo dục đào tạo.
Mức thu các khoản thu dịch vụ phục vụ, hỗ trợ hoạt động giáo dục ngoài học phí.
Tại các cơ sở giáo dục mầm non, phổ thông công lập đáp ứng nhu cầu người học.
Được thực hiện theo nghị quyết của Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh ban ngành.
Và phù hợp với điều kiện thực tế của địa phương.
Về việc thực hiện chính sách miễn giảm học phí hỗ trợ chi phí học tập.
Và hỗ trợ tiền đóng học phí, các đơn vị, nhà trường thực hiện đúng quy định.
Tại Nghị định số 81/2021 NDCP của Chính phủ.
Bộ Giáo dục và Đào tạo lưu ý, các đơn vị, nhà trường thực hiện quy định từ năm học 2022.
Đến 2025, đối tượng trẻ em mầm non 5 tuổi được miễn học phí.
Khi theo học trường công lập, thời gian được hưởng chính sách này.
từ ngày một tháng chín năm hai nghìn hai mươi bốn
9 năm 2024. Các địa phương, cơ sở.
Giáo dục tăng cường thanh tra, kiểm tra, giám sát và có trách nhiệm.
Giải trình với người học và xã hội về các mức thu, khoản thu của cơ sở giáo dục.
Thuộc phạm vi quản lý, tuyệt đối không để xảy ra tình trạng lạm thu.
Địa phương chỉ đạo và quán triệt các cơ sở giáo dục thực hiện việc vận động.
Quản lý và sử dụng các khoản tài trợ theo đúng quy định.
Tại thông tư số 16 năm 2018 tt bgdtt thực hiện công khai về cam kết chất lượng.
Giáo dục và đào tạo, các điều kiện bảo đảm chất lượng và thu chi tài chính.
Theo thông tư số 36/2017 tt bgdt.
Đối với giá sách giáo khoa, vật tư thiết bị giáo dục, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đang phối hợp với Bộ Tài chính và các cơ quan liên quan.
Nghiên cứu quy định giá tối đa sách giáo khoa để thực hiện từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Từ nay đến trước ngày 1 tháng 7 năm 2024, việc quản lý giá sách giáo khoa.
Tiếp tục thực hiện theo luật giá 2012 và các văn bản hướng dẫn có liên quan.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị các địa phương chỉ đạo các cơ quan.
Đơn vị, sở ban ngành liên quan tăng cường kiểm tra, giám sát việc thực hiện quy định về niêm yết.
Công khai thông tin về giá vật tư, thiết bị giáo dục.
Sách giáo khoa trên địa bàn bảo đảm công khai, tính minh bạch.
Chuẩn cơ sở giáo dục đại học và tham chiếu trong kiểm định chất lượng.
Vào sáng ngày 27 tháng 5, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức hội thảo tập huấn.
Kiểm định viên giáo dục đại học và cao đẳng sư phạm.
Về chuẩn cơ sở giáo dục đại học và tham chiếu trong kiểm định chất lượng.
Hội thảo tổ chức kết hợp trực tiếp và trực tuyến với sự tham dự của Thứ trưởng Hoàng Minh Sơn.
Đại diện lãnh đạo Cục Quản lý Chất lượng, Vụ Giáo dục Đại học.
Chuyên gia đại diện lãnh đạo các trung tâm kiểm định chất lượng và 350 kiểm định viên trên toàn quốc.
Theo Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Huỳnh Văn Chương, từ khi có luật giáo dục đại học.
Nhất là từ khi có luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Nghị định số 99 năm 2019 NDCP ngày 30 tháng 12 năm 2019.
Quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Luật Giáo dục đại học.
Công tác đảm bảo và kiểm định chất lượng giáo dục đại học ngày càng được quan tâm.
Hệ thống văn bản quy phạm pháp luật của ngành cho công tác này ngày càng hoàn thiện.
Trong đó có hai thông tư trung tâm là thông tư số 12 2017 TT BGDT ngày 19 tháng 5 năm 2017.
Quy định về kiểm định chất lượng cơ sở giáo dục đại học và thông tư số 04/2016 tt bgdt.
vào ngày mười bốn tháng ba năm hai nghìn mười chín
2016, ban hành quy định về tiêu chuẩn đánh giá chất lượng chương trình đào tạo các trình độ của giáo dục đại học.
Đặc biệt vào ngày 14 tháng 1 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định số 78 QĐ-TTg.
Phê duyệt chương trình phát triển hệ thống bảo đảm và kiểm định chất lượng giáo dục đối với giáo dục đại học và cao đẳng sư phạm.
2022 đến 2030.
Đây là căn cứ để Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức thực hiện đến các cơ sở giáo dục đại học.
Các trung tâm kiểm định.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ban hành kế hoạch từ nay đến năm 2025.
Trong đó lưu ý các trung tâm kiểm định, các cơ sở giáo dục đại học chủ động triển khai quyết định số 78 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tổ chức thực hiện, hiện nay Việt Nam có 7 trung tâm kiểm định chất lượng giáo dục trong nước.
Và 10 tổ chức kiểm định nước ngoài được Bộ Giáo dục và Đào tạo công nhận hoạt động.
Tính đến ngày 30 tháng 4 năm 2024, cả nước có 1.773 chương trình đào tạo được kiểm định.
Trong đó có 519 chương trình được đánh giá.
Công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục bởi các tổ chức kiểm định nước ngoài.
201 cơ sở giáo dục đại học đã được kiểm định chu kỳ 1, một số cơ sở giáo dục đại học được kiểm định chu kỳ 2.
Trong đó có 10 cơ sở giáo dục đại học được kiểm định, công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục theo tiêu chuẩn nước ngoài.
Việc ngày càng có nhiều cơ sở giáo dục đại học Việt Nam tham gia kiểm định nước ngoài được công nhận là sự ghi nhận nỗ lực.
Của các cơ sở giáo dục đại học Việt Nam và đang đi đúng theo kế hoạch đảm bảo.
Kiểm định chất lượng giáo dục của đại học của Thủ tướng Chính phủ theo quyết định số 78 QĐ-TTg.
Song hành tổ chức thực hiện, vấn đề kiểm tra giám sát được quan tâm.
Cụ thể quy định việc giám sát, đánh giá tổ chức kiểm định chất lượng giáo dục đại học và cao đẳng sư phạm.
Có thông tư số 13/2023 TT-BGDT ngày 26 tháng 6 năm 2023.
Quy định về kiểm định viên giáo dục đại học và cao đẳng sư phạm.
Có thông tư số 14/2022 tt bgdt ngày 10 tháng 10 năm 2022.
Cục trưởng Huỳnh Văn Trương cũng nhấn mạnh thêm, kiểm định viên có vai trò vô cùng quan trọng.
Trong hoạt động của đoàn đánh giá ngoài, tư vấn cải tiến chất lượng cho nhà trường.
Tính đến hiện tại, mới có hơn 30% chương trình đào tạo các trình độ của giáo dục đại học.
Và 82% cơ sở giáo dục được kiểm định, trong khi số lượng kiểm định viên hiện còn ít.
Vì vậy, Cục Quản lý Chất lượng mong muốn bổ sung đội ngũ kiểm định viên.
Thông qua việc tổ chức sát hạch và nâng cao chất lượng kiểm định viên.
Thông qua việc tổ chức bồi dưỡng nâng cao năng lực kiểm định viên.
Trên cơ sở phối hợp chặt chẽ với các tổ chức kiểm định và cơ sở giáo dục đại học.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Hoàng Minh Sơn cho biết.
Chuẩn cơ sở giáo dục đại học là không mới.
Trước đây chúng ta đã có chuẩn quốc gia với cơ sở giáo dục đại học.
Theo thông tư số 25/2015 TT-BGDT ngày 23 tháng 9 năm 2015.
Tuy nhiên, hệ thống giáo dục đại học rất đa dạng nên rất khó nếu xét theo chuẩn quốc gia.
Hiện nay, chuẩn cơ sở giáo dục đại học được ban hành quy định những yêu cầu tối thiểu.
Mà các cơ sở giáo dục đại học phải tuân thủ đáp ứng.
Chia sẻ về mục đích của chuẩn cơ sở giáo dục đại học.
Theo Thứ trưởng, đầu tiên là để sắp xếp, thực hiện quy hoạch mạng lưới cơ sở giáo dục đại học.
Tập trung vào thực hiện nghị quyết của Đảng, chủ trương của nhà nước để nâng cao hiệu lực, hiệu quả của hệ thống.
Xem cơ sở nào thực hiện chất lượng hiệu quả, nếu không bảo đảm chất lượng hiệu quả.
Thì phải sắp xếp tổ chức lại.
Vì vậy mà chuẩn cơ sở giáo dục đại học có những tiêu chí, chỉ số rất cụ thể để tiến hành việc này.
Khi có chuẩn cơ sở giáo dục đại học, chuẩn chương trình đào tạo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ từng bước giả soát, sửa đổi, điều chỉnh các thông tư theo hướng đơn giản hóa.
Nâng cao quyền tự chủ của cơ sở giáo dục đại học theo đúng quy định của luật.
Điều này sẽ giúp đơn giản hóa, thuận lợi cho quản lý nhà nước, cho các trường đại học.
Cho các trung tâm kiểm định và cho cả kiểm định viên.
Khi xây dựng bộ chuẩn, Bộ Giáo dục và Đào tạo quan niệm rằng bộ tiêu chuẩn chung thì nên giữ nguyên.
Còn đặc thù của từng cơ sở giáo dục đại học, của từng trường thì sẽ được quy định trong bộ chuẩn này.
Việc thực hiện tốt chuẩn cơ sở giáo dục đại học sẽ làm cho công tác kiểm định.
Tự đánh giá, đánh giá ngoài đơn giản hơn và đảm bảo sự nhất quán trong hệ thống.
Thứ trưởng cho biết, bộ chuẩn ban hành sẽ có nhiều tác động trong hệ thống.
Và muốn sử dụng thực sự hiệu quả, cần phải hiểu thật sự thấu đáo.
Bên cạnh những tiêu chuẩn, tiêu chí mang tính định tính.
Thì cũng cần phải có những yêu cầu tối thiểu mang tính định lượng.
Khi ban hành bộ chuẩn này, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã có quá trình nghiên cứu.
Tiếp thu ý kiến của nhiều chuyên gia qua các diễn đàn, các cơ sở giáo dục đại học.
Quan điểm của Bộ Giáo dục và Đào tạo khi xây dựng thông tư.
Nghị định không phải tập trung khía cạnh để quản lý mà định hướng hỗ trợ nhiều hơn.
Thứ trưởng hy vọng các đại biểu tham dự hội thảo cùng các trung tâm kiểm định.
Các kiểm định viên sẽ trao đổi thẳng thắn, làm rõ các nội dung, băn khoăn để thực hiện công việc hiệu quả.
Tại hội thảo, đại diện Vụ Giáo dục Đại học, chuyên gia giới thiệu làm rõ các vấn đề.
Xung quanh thông tư số 01 2024 tt bgdt ngày 5 tháng 2 năm 2024 ban hành chuẩn cơ sở giáo dục đại học.
Thông tư số 12/2017 tt-bgdt ngày 19 tháng 5 năm 2017 quy định về kiểm định chất lượng.
Cơ sở giáo dục đại học, đối sánh các tiêu chuẩn, tiêu chí hai thông tư này.
Trao đổi, thảo luận giữa chuyên gia, kiểm định viên và Bộ Giáo dục và Đào tạo về các vấn đề liên quan.